Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn, năm 2020, diện tích gieo trồng ớt toàn tỉnh cao nhất từ trước đến nay với 1.389 hecta, tăng gần gấp đôi so với năm 2019.
Tuy nhiên mới đầu vụ thu hoạch, giá ớt rất bấp bênh, có lúc chỉ bằng 1/5 so với cùng kỳ năm trước, khiến cho người trồng ớt vô cùng lo lắng.
Ớt là loại cây dễ chăm sóc, nhanh cho thu hoạch, nên nhiều địa phương trong tỉnh Lạng Sơn vài năm trở lại đây đã chuyển đổi một số diện tích trồng lúa sang trồng ớt vào vụ đông xuân.
Năm 2020, ngay từ đầu vụ, giá ớt loại 1 xuất khẩu mới được 25.000 đồng một kg, giá ớt loại 2 tiêu thụ trong nước đạt mức 8.000 đồng một kg, chỉ bằng 1/4 so với năm ngoái.